Đường dây cho vay nặng lãi online quy mô toàn quốc lớn nhất từ trước đến nay vừa bị triệt phá.
Theo lực lượng công an, tính đến thời điểm này, nhóm đối tượng cho hơn 1 triệu người vay với số tiền trên 20.000 tỷ đồng.
Các đối tượng đã thu lợi bất chính hơn 8.000 tỷ đồng, tổ chức chuyển tiền trái phép sang Trung Quốc hơn 5.000 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, từ tháng 12 năm 2020 đến tháng 7 năm hai nghìn.
Nhóm đối tượng người Trung Quốc chủ mưu cấu kết với các đối tượng người Việt Nam.
Thông qua ứng dụng Greatvay trên điện thoại di động, cho vay lãi suất trung bình gần 2.350% một năm.
Tiền lãi của gói vay sẽ được trừ thẳng vào số tiền gốc mà người vay đăng ký vay.
Để che giấu hành vi cho vay lãi nặng, các đối tượng thành lập hàng chục công ty ma.
Sử dụng hàng nghìn tài khoản ngân hàng để luân chuyển dòng tiền qua lại.
Nhằm mục đích rửa tiền, chuyển tiền trái phép qua biên giới.
Cùng với đó, các đối tượng sử dụng hoạt động đòi nợ theo kiểu xã hội đen gây mất trật tự.
Tạo dư luận xấu trong xã hội.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, cưỡng đoạt tài sản, vận chuyển trái phép hàng hóa.
Tiền tệ qua biên giới, quyết định khởi tố bị can, bắt bị can tạm giam.
Đối với 45 đối tượng có hành vi phạm tội liên quan, đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra chuyên án.